Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin COVID-19 trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Trước khi đến với những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh tại Việt Nam cũng như các quốc gia trên thế giới.
Hãy cùng chúng tôi cập nhật số ca mắc COVID-19 mới tối 23 tháng 4. Tính từ 16 giờ ngày 22 tháng 4 đến 16 giờ ngày 23 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 10.365 ca nhiễm mới, tất cả đều ghi nhận trong nước, giảm 795 ca so với ngày trước đó tại 59 tỉnh, thành phố, có 7.412 ca trong cộng đồng.
tính từ mười sáu h ngày hai mươi hai tháng bốn đến mười sáu h ngày hai mươi ba tháng bốn trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín
ghi nhận mười ba trăm sáu mươi năm ca nhiễm mới tất cả đều ghi nhận trong nước giảm bảy trăm chín mươi năm ca so với ngày trước đó tại năm chín tỉnh thành phố
cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi
có bảy bốn trăm mười hai ca trong cộng đồng
các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau

Mà chúng tôi mang tới ngay sau đây chắc hẳn sẽ khiến các bậc phụ huynh đang còn chần chừ lo lắng, chưa muốn cho con đi tiêm phòng COVID-19, có thể đưa ra quyết định nhanh hơn. Đó là theo các nhà nghiên cứu tại Mỹ, so với các biến chủng COVID-19 khác, Omicron có nhiều khả năng gây nhiễm trùng đường hô hấp trên UAI ở trẻ em hơn. Đáng chú ý, trẻ nhỏ bị UAI nặng có nguy cơ ngừng tim. Boldsky đưa tin, các nhà nghiên cứu đến từ trường Đại học Colorado, Northwestern và Đại học Stony Brook ở Mỹ đã phân tích dữ liệu liên quan đến 18.849 trẻ em dưới 19 tuổi phải nhập viện vì COVID-19.
Kết quả nghiên cứu được công bố vào tuần trước trên tạp chí JAMA Pediatrics cho thấy biến chủng Omicron nhiều khả năng gây ra UAI ở trẻ em hơn so với các biến thể khác, khiến trẻ có nguy cơ bị đau tim và gặp các biến chứng nghiêm trọng khác.
Nhóm chuyên gia cũng tiến hành nghiên cứu để xác định xem các trường hợp bị UAI ở trẻ em có tăng lên hay không khi biến thể Omicron chiếm ưu thế ở Mỹ.
71,1 trẻ nhập viện vừa mắc covid mười chín vừa bị UAE, phát triển bệnh nặng cần các biện pháp như đặt nội khí quản.
Tác giả của nghiên cứu lưu ý, trẻ nhỏ bị UAI nặng có nguy cơ ngừng tim do tắc nghẽn đường hô hấp trên khởi phát nhanh.
Khi đó, trẻ cần được điều trị bằng phương pháp như trong phòng chăm sóc đặc biệt, như thường xuyên sử dụng Remix and Epinephrine dạng khí dung.
Hỗn hợp oxy heli và đặt nội khí quản.
Epinephrine racemic dạng khí dung thường được dành cho bệnh nhân trong bệnh viện với tình trạng suy hô hấp vừa đến nặng.
Nhà nghiên cứu cho biết, mặc dù tỷ lệ trẻ mắc COVID-19 bị UAE không quá cao.
Nhưng hiểu được về tình trạng bệnh này và khả năng gây tắc đường hô hấp cấp tính có thể giúp đưa ra hướng điều trị cho bệnh nhân.
Thưa quý vị, không thể phủ nhận những ảnh hưởng của COVID-19, đặc biệt là biến thể Omicron đến sức khỏe của các F0 là trẻ em.
Và việc tiêm vaccine ngừa COVID-19 phần nào là tấm lá chắn giúp hạn chế khả năng lây nhiễm cho trẻ em.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý về tình hình phòng chống dịch tại các quốc gia trên thế giới.
Được ví như là thay đổi chấn động trong chính sách phòng chống COVID-19 của Australia.
Hai bang lớn nhất là New South Wales và Victoria bỏ quy định cách ly tại nhà 7 ngày với các F1 tiếp xúc gần với F0.
Khách du lịch quốc tế cũng không còn phải test nhanh trước khi khởi hành.
Trong bối cảnh tình trạng thiếu nghiêm trọng nhân lực làm việc trên toàn đất nước Australia.
Ngày càng gia tăng áp lực buộc các quy định hạn chế phải được nới lỏng.
Một số ngành công nghiệp chủ chốt đã được miễn trừ quy tắc cách ly để giảm tình trạng thiếu hụt nhân viên làm việc.
Ở các lĩnh vực quan trọng, bao gồm cả giáo dục và hàng không.
Tại bang New South Wales và Victoria, giới lãnh đạo doanh nghiệp đã nhiều lần lên tiếng kêu gọi.
Chấm dứt quy định cách ly 7 ngày với người có tiếp xúc gần F1 với người thân trong gia đình.
Vì bị nhiễm COVID-19 F0 để giảm tình trạng thiếu nhân công làm việc trong toàn bộ nền kinh tế.
Ngay tín hiệu tích cực đã xuất hiện một tuần sau ngày thứ Sáu tuần Thánh, ngày 15 tháng.
Trước lễ phục sinh, quy định cách ly 7 ngày với các F1 có tiếp xúc gần với F0 là người thân trong gia đình.
Được bãi bỏ tại bang New South Wales từ 6 giờ chiều và tại bang Victoria từ nửa đêm 22 tháng 4.
Theo đó, các F1 được tự do đi lại nhưng cần test nhanh hàng ngày, đeo khẩu trang trong nhà và làm việc tại nhà nếu có thể.
Họ chỉ cần tránh tới các cơ sở có nguy cơ cao như bệnh viện, nhà dưỡng lão.
Những người test dương tính mới phải cách ly tại nhà 7 ngày.
Tiếp đó, kể từ 30 tháng 4, tiếp tục có một thay đổi lớn khác do chính phủ liên bang đề ra.
Đó là du khách du lịch quốc tế sẽ nhập cảnh dễ dàng hơn do quy định test nhanh trước khi khởi hành đã được dỡ bỏ.
Tại New South Wales, bang được đánh giá là đã qua đỉnh dịch với biến thể phụ BA.2 Omicron.
Du khách du lịch quốc tế và người Australia đi du lịch nước ngoài trở về chưa tiêm vaccine cũng không còn phải cách ly tại khách sạn.
Thay vào đó, họ chỉ cần test nhanh 24 giờ sau khi nhập cảnh.
Quy định giãn cách trên các phương tiện giao thông công cộng.
Cũng được xóa bỏ, nhưng hành khách vẫn cần đeo khẩu trang tại sân bay, trên máy bay và các bến du thuyền.
Tại bang Victoria, khách quốc tế không có triệu chứng, kể cả chưa tiêm vaccine.
Cũng không phải cách ly mà được khuyến nghị nhưng không bắt buộc test nhanh hoặc test PCR khi đến.
Tương tự như vậy, Bộ trưởng Y tế ACT, vùng lãnh thổ ở phía đông nam Australia, Rachel Stephen Smith cũng cho biết.
Chính quyền ACT muốn đảm bảo rằng các hướng dẫn sức khỏe cộng đồng của ACT phù hợp với những thiết chế ở New South Wales.
Đồng thời có tính đến hoàn cảnh địa phương của chúng tôi.
Theo đó, các F1 ở ACT cũng không cần phải cách ly nếu không có triệu chứng nhiễm COVID-19.
Nhưng khách du lịch quốc tế đã tiêm vaccine cần test và cách ly cho đến khi nhận được kết quả âm tính.
Còn số khách đến chưa tiêm vaccine vẫn phải cách ly.
Các bang và vùng lãnh thổ còn lại của Australia dự kiến sẽ tiến tới nới lỏng những quy định còn hạn chế còn lại của họ trong vài tuần tới.
Còn tại điểm nóng Hồng Kông, chính sách phòng dịch nghiêm ngặt tại nước này tiếp tục khiến tình trạng rác thải.
Trở thành một vấn đề lớn.
Đồ nhựa xuất hiện ở khắp nơi trong khu cách ly, từ bọc giấy bóng cho đến điều khiển, tới dụng cụ ăn uống chỉ dùng một lần.
Chính sách cách ly nghiêm ngặt của Hồng Kông Trung Quốc nhằm ngăn chặn ca COVID-19 nhập cảnh và lây lan trong cộng đồng.
Đã nhận nhiều chỉ trích vì gây tổn hại cho nền kinh tế và sức khỏe tinh thần của người dân.
Những nhà bảo vệ môi trường nói thêm rằng chính sách này cũng đang làm tổn hại đến môi trường do tạo ra quá nhiều chất thải nhựa.
Doanh nhân Clementine Volkan nhập cảnh vào thành phố cho biết, mọi nhân viên ở mọi tầng đều mặc trang phục bảo hộ làm từ nhựa, áo choàng bên ngoài, găng tay, bọc giày cao cổ, mũ.
Cô nói với Reuters trong lúc cách ly tại khách sạn. Điện thoại, bộ điều khiển từ xa, mọi thứ đều bọc giấy bóng kín.
Nhiều người dân xác nhận với Reuters rằng tất cả bữa ăn đều được đựng trong túi nhựa, dụng cụ ăn uống cũng làm từ loại dùng một lần.
Hồng Kông xử lý hơn 2.300 tấn rác thải nhựa mỗi ngày, trong khi tỷ lệ tái chế chỉ 11%.
Theo số liệu của chính quyền thành phố, hầu hết rác thải nhựa trong đó được đưa vào các bãi chôn lấp.
Phát ngôn viên của chính quyền Hồng Kông cho biết, giới chức có thể biết về tình trạng lượng rác thải dùng một lần kể từ khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát.
Người này kêu gọi mọi người áp dụng lối sống xanh càng nhiều càng tốt.
Equillau, thành viên thuộc nhóm môi trường địa phương The Green Earth, cho biết cách tiếp cận Zero COVID-19 của Hồng Kông phản ánh sự thiếu nhận thức về môi trường.
Ông Lau nói, những người trong các khách sạn cách ly họ không phải là ca bệnh.
Đồng thời thúc giục chính quyền cho phép dùng đồ tái chế hoặc sử dụng đồ nhựa tại các cơ sở cách ly.
Cơ sở vật chất tại nơi cách ly càng làm tăng thêm mối lo về rác thải nhựa.
Ủy viên Hội đồng quận Paul Zimmerman cho biết đồ tại những nơi cách ly gây lãng phí bởi chúng không có tính bền vững, chẳng hạn như nhà công cộng.
Ông nói, chúng được xây dựng rất nhanh chóng và không tuân thủ bất kỳ tiêu chuẩn xây dựng cụ thể nào mà chúng tôi có ở Hồng Kông.
Hồng Kông, một trong số ít những nơi áp dụng chính sách Zero COVID-19, đã cách ly tập trung hàng chục nghìn người mắc hoặc ca tiếp xúc gần trong năm nay.
Nếu Hồng Kông tiếp tục chính sách nghiêm ngặt này thì rác thải sẽ là một trong những bài toán khó mà chính quyền tại đây cần phải giải quyết.
Thưa quý vị, cùng với những tín hiệu khả quan về đại dịch được duy trì trong nhiều tuần tại Việt Nam.
Cũng như kế hoạch tiêm chủng cho trẻ em vẫn đang từng bước được triển khai.
Có thể thấy nước ta đang dần kiểm soát được tình hình dịch bệnh sau làn sóng dịch bất ngờ cách đây vài tháng. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt.